Đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Về kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã triển khai nghiêm túc nhiều giải pháp cho công tác phòng chống tham nhũng.
Đề nghị Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tiếp tục thực hiện nghiêm.
Các văn bản của Trung ương về phòng chống tham nhũng theo hướng thực chất.
Chú trọng triển khai đồng bộ các giải pháp phòng ngừa thông qua việc công khai minh bạch.
Trong công tác cán bộ, cải cách thủ tục hành chính, xây dựng, hoàn thiện quy chế.
Quy định trong quản lý, thu chi quỹ công đoàn, tạo điều kiện để phát huy vai trò.
Của đoàn viên công đoàn và người dân tham gia giám sát công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Đồng thời, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kịp thời phát hiện.
Xử lý nghiêm tiêu cực, tham nhũng, lãng phí.